Tại Quảng Nam. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ tư ngày mùng 3 tháng 11.
Quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 36 bị cáo.
Trong vụ sai phạm xảy ra tại dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và phiên tòa dự kiến diễn ra trong một tháng.
Tất cả các bị cáo đều bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng kết luận, VEC, Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Không có phương án biện pháp chỉ đạo cụ thể để giả soát kiểm tra, loại bỏ vật liệu không đảm bảo chất lượng.
Dẫn đến cả 7 gói thầu đều sử dụng đá tại các mỏ này làm vật liệu sản xuất các lớp cấp phối đá dăm và bê tông nhựa các loại.
Mặc dù các hạng mục công trình xây dựng không đảm bảo chất lượng nhưng chủ đầu tư và các đơn vị liên quan đã nghiệm thu.
Thanh toán hơn 811 tỷ đồng cho các đơn vị thi công dự án.
Lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển tân dược nhập lậu trên địa bàn thành phố Hồng Ngự.
Với trị giá hàng trăm triệu đồng.
khoảng năm triệu đồng
Giờ ngày 1 tháng 11, khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Tân Hội, thành phố Hồng Ngự.
Đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an xã Tân Hội và đồn biên phòng Bình Thạnh.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều túi ni lông màu đen nghi là hàng nhập lậu.
Phát hiện tổ kiểm soát, đối tượng đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Qua kiểm tra, bên trong 5 túi ni lông màu đen có chứa 61.000 viên thuốc tân dược các loại trị giá hàng trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Bắt tạm giam đối với Phạm Văn Dinh, chú tại xã Quốc Tuấn, huyện Kiến Sương, Phạm Văn Duy, chú tại xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Năm, chú tại xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình.
Về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên khoáng sản.
Trước đó ngày 12 tháng 9 năm 2021.
Lực lượng công an đã bắt quả tang một tàu vỏ sắt không số hiệu, biển hiệu, trọng tải khoảng 100 tấn, công suất máy 30 cv mã lực.
Đang khai thác cát trái phép trên sông Trà Lý thuộc địa phận xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ tàu Phạm Văn Dinh, phụ tàu Phạm Văn Duy và Trần Văn Năm đang khai thác từ lòng sông lên phương tiện.
Được khoảng 40 mét khối cát và không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện cũng như thủ tục giấy phép khai thác khoáng sản.
Theo quy luật.
Cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn bán, vận chuyển và tàng trữ sử dụng pháo nổ trái phép lại diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng mọi cách thức, thủ đoạn tinh vi để thực hiện hành vi.
Nhằm ngăn chặn và xử lý tội phạm liên quan đến pháo nổ, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an Nghệ An đã chủ động triển khai sớm các biện pháp đấu tranh quyết liệt.
Gần 2 tấn pháo nổ được công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 24 tháng 10 năm 2021.
Đây là kết quả sau khi đơn vị phá chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng vì hành vi buôn bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Số pháo trên được các đối tượng tập kết trên địa bàn huyện Diễn Châu, lúc vận chuyển bằng ô tô đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Số pháo đó thì tôi mua của các nhà xe bên Lào về, rồi dùng xe của mình vận chuyển đến nơi cất, rồi chờ đến gần Tết bán ra. Còn đây.
Là đối tượng Nguyễn Thị Thuận đã có tiền sự về hành vi tàng trữ pháo nổ.
Thuận bị công an Nghệ An bắt khi đang trên đường vận chuyển 47 kg pháo để giao cho khách hàng.
Thuận và ba đối tượng khác bị bắt giữ cùng một ngày vì hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép với tổng trọng lượng hơn 130 kg.
Theo kế hoạch phòng chống các hành vi vi phạm về pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm hai nghìn hai mươi.
Công an Nghệ An đã xác định tất cả các địa phương là địa bàn trọng điểm để tập trung đấu tranh. Một bộ phận rất nhỏ bà con nhân dân thì vẫn đang còn tâm lý chủ quan và vẫn cứ theo cái nếp cũ là thích đốt pháo trong đêm giao thừa mặc dù biết là vi phạm pháp luật. Thì chúng tôi cho rằng.

Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, sau một tháng triển khai kế hoạch, Công an Nghệ An đã bắt giữ 8 vụ, 12 đối tượng vi phạm pháp luật về pháo, thu giữ gần 2,2 tấn pháo.
Bên cạnh công tác đấu tranh, bắt giữ, công an các đơn vị địa phương còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền về pháo.
Lồng ghép với tuyên truyền thu hồi vũ khí, vật liệu nổ đã cho thấy sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.

Về tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về pháo, thì sau khi tiếp nhận được kế hoạch thì công an huyện Nghi Lộc đã xây dựng kế hoạch triển khai trên địa bàn toàn huyện.
Đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện cũng xây dựng một cái kế hoạch để huy động tất cả các ban ngành cùng vào cuộc để đấu tranh phòng chống với các pháo.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân không tham gia về các hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Để ngăn chặn tình trạng buôn bán vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép, từ nay đến cuối năm, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm tình hình toàn diện tại các tuyến, địa bàn, lĩnh vực quản lý, kịp thời phát hiện, điều tra, khám phá các đường dây, ổ nhóm đối tượng phạm tội, sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép các loại pháo.
Kiên quyết áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giữ, tạm giam đối với những đối tượng khi có đủ điều kiện để răn đe, phòng ngừa chung. Chuyển sang các tin tức.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk cho biết, theo thống kê tại các địa phương, đợt mưa lũ cuối tháng 10 năm 2021 đã gây thiệt hại lớn về tài sản, nhất là cây trồng và hệ thống giao thông.
về sản xuất các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh nghệ an sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình toàn diện tại các đơn vị địa phương trên địa phương
Trăm hai mươi tám hectare cây trồng các loại bị ảnh hưởng, các loại cây trồng bị thiệt hại chủ yếu là lúa, ngô và sắn.
Ngoài ra các tuyến quốc lộ 27, tỉnh lộ 2, 3, 10 và 13 bị ngập cục bộ gây ách tắc giao thông.
Các tuyến đường huyện cũng bị ảnh hưởng như đường thông thôn IE3 đi buôn Trang B, xã Cư Đram, đường giao thông nội đồng từ khu dân cư Bầu Cấm, xã Cư Cờ Ti, huyện Krông Bông bị sói lở hư hỏng.
Cống tràn tại thôn 8, xã Cư Kra, huyện Madrak bị sạt lở phần kè mái ta luy, nhiều tuyến đường liên xã liên thôn bị sói lở sụt lún.
Bên cạnh đó, mưa lũ cũng gây đổ sập, hư hỏng nhiều hạng mục của các công trình trường học, thủy lợi tại huyện Crong Bông và Iak.
Hiện các địa phương đã chỉ đạo các xã tập trung khắc phục thiệt hại sau mưa lũ, ổn định cuộc sống và sản xuất cho người dân, đồng thời rà soát lại tình hình thiệt hại do lũ, ngập lụt gây ra để có giải pháp hỗ trợ và khôi phục sản xuất.
Thưa quý vị, cũng như tất cả những lĩnh vực khác, tình hình dịch bệnh COVID-19 đã khiến cho thị trường bất động sản cả nước nói chung và Quảng Nam Đà Nẵng nói riêng suy giảm mạnh.
Giải pháp nào để thúc đẩy thị trường phục hồi trong thời gian tới? Đó là một trong những.
Vấn đề được đưa ra tại hội thảo sự trỗi dậy của thị trường bất động sản Đà Nẵng, Quảng Nam trong trạng thái bình thường mới được tổ chức sáng nay tại hai điểm cầu Hà Nội và thành phố Đà Nẵng.
Hội thảo với sự tham dự của đại diện lãnh đạo Bộ Xây dựng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài nguyên và Môi trường, đại diện địa phương, các chuyên gia kinh tế, đại diện các hiệp hội và doanh nghiệp.
Các nhà chuyên môn phân tích, thị trường bất động sản ở Đà Nẵng và cả Quảng Nam đã trải qua các giai đoạn, trong đó có hai lần đạt đỉnh phát triển năm 2003 và 20 đến 2020, từ 2013 đến 2016 lại là giai đoạn rơi xuống đáy và từ giữa cuối 2019 đến nay là đóng băng.
Tại hội thảo, các ý kiến đã bàn các giải pháp, đề xuất các chính sách cũng như chỉ ra những cơ hội cho sự phục hồi thị trường bất động sản Đà Nẵng, Quảng Nam trong thời gian tới.